các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đừng khóc. Xin cảm ơn. Ca sĩ Phi Nhung sinh năm 1970 tại Gia Lai. Những ngày đầu chập chững bước vào nghề, giọng ca năm 17 tuổi hoàn toàn hát theo năng khiếu do chưa được đào tạo qua trường lớp.
Có thể kể đến những ca khúc gắn liền với tên tuổi nữ ca sĩ như Bông Điên Điển, Nỗi buồn chim sáo, Vọng Kim Lang, Phải lòng con gái Bến Tre, Áo mới Cà Mau.
Năm 2002, bà Thu Dung gặp Phi Nhung ở Mỹ.
Thời điểm đó, cô ấy là một trong những giọng ca nổi tiếng, được yêu thích hàng đầu ở hải ngoại.
Bà Thuy Dung bất ngờ khi nhận được đề nghị thiết tha muốn về Việt Nam biểu diễn của Phi Nhung.
Hầu hết nghệ sĩ hải ngoại về nước khi đã qua thời đỉnh cao.
Dương Phi Nhung đã chia sẻ với bà rằng cô khát khao được hát trước khán giả quê nhà dù đang được săn đón ở Mỹ.
Từ một ngôi sao biểu diễn tại những sân khấu lung linh ở nước ngoài, về Việt Nam, Phi Nhung cùng anh em nghệ sĩ trải sâu khắp các tỉnh thành.
Lúc đó bà Thu Dung thường tổ chức các show diễn kéo dài từ miền Tây đến miền Trung.
Và ra Bắc. Sân khấu ở các tỉnh đôi khi chỉ dựng tạm bợ trên sân bóng, cánh đồng, thiếu đèn.
Phi Nhung cũng không ngại, càng không than thở.
Mỗi show diễn, ca sĩ ngôi sao như Phi Nhung thường được sắp xếp hát ba bài.
Nhưng khi khán giả yêu cầu, cô ấy sẽ hát thêm trong khi bản thân có quyền từ chối.
Nếu không trân trọng khán giả, cô ấy sẽ không nhiệt tình như vậy.
Bởi dù hát 3 bài hay 10 bài, cát xê cũng không thay đổi.
Ngay từ ngày đầu về nước, cô ấy đã hòa nhập với.
Đời sống của nghệ sĩ Việt Nam.
Trong mắt mọi người, Phi Nhung giản dị, chân chất và hòa đồng.
Bà Thu Dung nhớ, nhiều lần sau show diễn khuya, cả nhóm nghệ sĩ đi ăn.
Phi Nhung đã bỏ chén đũa, đứng hát chay tặng khán giả khi được yêu cầu.
Trước khi phải nhập viện vì mắc Covid-19, tôi xúc động trước hình ảnh Phi Nhung.
Vừa nấu cơm từ thiện, vẫn hát vang trong bếp.
Có thể nói cô ấy là ca sĩ bình dân, giản dị, hát mọi nơi với tâm hồn vô tư.
Giọng ca đặc biệt và cách luyến láy không thể trộn lẫn.
Trở về Việt Nam từ khi đang ở đỉnh cao của nghề và 20 năm qua.
Phi Nhung luôn giữ được tên tuổi, vị trí trong dòng nhạc trữ tình, dân ca.
Có thể nói cô ấy có giọng ca đặc biệt, có chút khàn và cách luyến lái riêng.
Vì vậy, chỉ cần Phi Nhung hát chữ đầu tiên, giọng ca không thể trộn lẫn với bất cứ ai.
Phi Nhung ra đi, nhạc dân ca trữ tình đã mất một.
Giọng ca đẹp, chan chứa tình.
Không ỷ lại tài năng, Phi Nhung thể hiện là người ham học hỏi, chịu quan sát và không ngại đón nhận những góp ý.
Vốn xuất thân từ miền Trung, không thuận lợi để hát nhạc trữ tình, dân ca của miền Tây.
Nên cô ấy phải tập luyện chăm chỉ để hoàn thiện một bản thu âm.
Trước khi nghe người khác góp ý, Phi Nhung đã khó tính với chính bản thân mình.
Nhiều lần thu âm đến 1 giờ khuya, cô ấy vẫn nói với bà Thu Dung bằng giọng đầy.
Con thấy chỗ này chưa ổn, mai má cho con lên phòng thu lại nhé.
Bài hát kỹ thuật khó thế nào, Phi Nhung cũng cố chinh phục.
Cô ấy cẩn trọng suốt từng nốt, từng đoạn luyến lái.
Trong quá trình thu âm, nhiều ngôi sao cá tính mạnh, không nghe góp ý của ai, kể cả nhạc sĩ.
Phi Nhung thì không.
Bà Thu Dung nhớ có lần cô ấy thu âm ba ca khúc của cố nhạc sĩ Thanh Sơn.
Ông góp ý Phi Nhung về cách luyến láy trong ca khúc.
Thay vì giận.
Cô ấy hứa về nhà luyện thêm để hôm sau hát đúng ý tác giả.
Chính vì sự cầu thị đó, hầu hết nhạc sĩ cảm thấy vui và thoải mái khi cộng tác với Phi Nhung.
Không chỉ ca hát, Phi Nhung còn thể hiện sự đa tài khi có thể ca cải lương, diễn hài.
Ai cũng biết hát cải lương đúng và hay không là dễ.
Ấy vậy mà Phi Nhung chỉ được tiền bối hướng dẫn qua đã có thể hát ngọt ngào.
Bà Thu Dung đã sản xuất nhiều vở cải lương do Phi Nhung đóng.
Và đều hài lòng.
Với sự thể hiện của cô ấy. Và bà tin khán giả cũng chưa ai chê khi Phi Nhung ca cải lương.
Bản lĩnh trên sân khấu hơn 20 năm, nhưng Phi Nhung cũng không tránh khỏi những sự cố hát ca khúc chưa trọn vẹn.
Đó là điều bình thường với ca sĩ. Nhưng Phi Nhung luôn dằn vặt, cảm thấy mình có lỗi.
Lần nào hát chưa tốt, cô ấy cũng chạy vào cánh gà khóc nức nở như đứa trẻ con.
Cô ấy xin lỗi khán giả, nhưng vẫn sợ mọi người không thể bỏ qua cho mình.
Tấm lòng hướng thiện.
Không chỉ bà Thu Dung mà rất nhiều khán giả yêu quý Phi Nhung về tài năng, tấm lòng, sự vươn lên mạnh mẽ, dù cuộc sống đối diện với nhiều chông gai.
Vì vậy, giữa bà Thu Dung và Phi Nhung không chỉ là mối quan hệ công việc mà như người thân.
Cô ấy gọi bà Thu Dung là má, xưng con.
Những năm gần đây, sân khấu ca nhạc bị thu hẹp, show diễn giảm, bà Dung ít tổ chức show.
Phi Nhung cũng tách hoạt động độc lập.
Nhưng chỉ cần tôi gọi, cô ấy sẽ có mặt mà không đặt nặng cát xê.
Vào dịp sinh nhật của bà Dung, Phi Dung bận đi diễn ở miền Tây.
Nhưng trở về thành phố Hồ Chí Minh, cô ấy vẫn đến nhà thăm và chúc mừng.
Những hành động đơn giản đó đều cho thấy cô ấy là người sống có trước có sau.
Bà Thu Dung tin không chỉ có mình, rất nhiều đồng nghiệp đều quý Phi Nhung về tấm lòng chân thành.
hướn cả bà thu dung tiên không chiệt của mọnh
Bà Thu Dung để Phi Nhung ở lòng hướng thiện, nhận nuôi 20 em nhỏ khó khăn cơ nhỡ.
Nhiều người có điều kiện, có tấm lòng, nhưng hiếm ai đủ quyết tâm làm như Phi Nhung.
Nuôi 20 đứa trẻ, cho chúng ăn học đủ đầy không phải việc đơn giản.
Phi Nhung mất ở tuổi còn sung sức cống hiến cho nghề và xã hội là điều đáng tiếc.
Nhưng thời gian đã qua, cô ấy đã sống cuộc đời ý nghĩa, trọn vẹn.
cô ấy ra đi

Tiếng hát ngọt ngào.
Chan chứa tình.
Vẫn sống trong trái tim mọi người.
khoảng thập niên một nghìn chín trăm chín mươi
Sự xuất hiện của cô ca sĩ giống Tây.
Chuyên mặc áo dài.
Hát dân ca quê hương ngọt lịp.
Như một hiện tượng làng nhạc.
Thời điểm đó, môi trường Internet hoàn toàn khác hiện tại.
Lượng thông tin vô cùng ít ỏi.
Càng không có mạng xã hội.
Không ít khán giả còn tưởng Phi Nhung là Tây thật.
Đâu biết cô gái con lai mẹ Việt bố Mỹ.
Sinh ra và lớn lên ở vùng quê nghèo.
Pleiku.
Phi Nhung và ước mơ để lại.
Không có ai trong showbiz lại có nhiều con như Phi Nhung.
Chỉ là mẹ của 24 người con.
Gồm một con ruột và 23 con nuôi.
Chị mua thêm nhà.
Cũng để mấy đứa con ở.
Chứ chị chỉ cần cái phòng.
Cái giường là đủ rồi.
Phi Nhung từng nói.
Ra bên ngoài thì mình cũng không bằng ai.
Nhiều người làm mẹ còn giỏi hơn mình.
Nên chị chỉ biết chăm lo.
Cho các con của mình trong vòng tay.
Trong khả năng của mình.
Chị dạy Wendy, con gái ruột của Phi Nhung.
Như thế nào thì dạy những đứa con khác cũng như vậy.
Quan điểm của Phi Nhung là tùy vào độ tuổi.
Mà có cách dạy con cho hợp lý.
Đặc biệt khi con bắt đầu lớn.
Thì chị luôn dành thời gian tâm sự.
An ủi, hỏi han như một người bạn để hiểu con hơn.
Một trong những điều quan trọng nhất mà Phi Nhung lưu tâm.
Khi dạy các con là phải đi học.
Chị nói ngày trước.
Chỉ không được học đến nơi đến chốn.
Nên bây giờ nhất định các con chị phải được học hành tử tế.
Chị hiểu rõ nếu tự bươn trải.
Mà thiếu nền tảng kiến thức.
Thì sẽ gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống này.
Thế nên khi nhận Cường làm con nuôi.
Chị đã nói với Cường.
Mẹ nhận con về để nuôi con đi học.
Chứ không phải đi hát.
Thực tế, từ ngày về sống chung với mẹ nuôi.
Hồ Văn Cường cũng không đi hát nhiều.
Như bạn bè đồng trang lứa.
Đến nay, Cường đã là sinh viên đại học.
Điều mà không phải đứa trẻ khó khăn nào cũng có được.
Trong chuỗi ngày diễn ra thị phi.
Về mối quan hệ với Hồ Văn Cường.
Có lúc Phi Nhung thấy hối hận.
Chị tâm sự.
Mình ăn học ít nên thật thà, thẳng thắn.
Cứ nghĩ ai cũng như mình.
Đem con lên mạng chỉ nghĩ đơn giản.
Là nhờ cộng đồng mạng dạy con cho tốt hơn.
Không nghĩ mọi chuyện lại phức tạp ngoài tưởng tượng như thế.
Chị hối hận về cách dạy con chưa.
Những ngày hai mẹ con giận nhau.
Chị là người làm hòa với Cường.
Những ngày trước khi bị bệnh.
Phi Nhung thường xuyên chia sẻ hình ảnh.
Cả gia đình hòa thuận sau biến cố.
Chị cũng hào hứng khoe Hồ Văn Cường thay đổi tích cực hơn.
Vui vẻ hơn và đùa giỡn với mọi người trong nhà.
Chứ không im lặng như trước nữa.
Phi Nhung chia sẻ là chị hạnh phúc.
Khi nhìn thấy các con lớn lên từng ngày.
Những đứa trẻ mồ côi mà chị cưu mang.
Không chỉ có một mái nhà.
Mà còn được đến trường.
Được thực hiện giấc mơ của mình.
Hạnh phúc đó khiến chị bỏ qua.
Cả những cơ hội gầy dựng một mái ấm cho chính mình.
Chị kể đã 12 năm.
Chị không hẹn hò với người đàn ông nào.
Vì chị muốn dành trọn vẹn tình thương cho các con.
Chỉ không muốn những đứa con của mình.
Lại bị mẹ bỏ thêm lần thứ hai.
Hơn nữa, tìm được một người đàn ông nghĩ giống mình.
Và chịu chăm sóc cho bằng đó đứa con.
Đâu phải dễ. Nên thôi.
phi nhung tâm sự
Nhiều con là thế.
Nhưng điều Phi Nhung sợ lại chính là làm phiền các con.
Nhiều người về già bán hết của cải về sống chung với con.
Đó là điều không nên.
Mình phải có một số tiền riêng.
Con không cần phải siêu cấp.
Mình có thể tự sống để không làm phiền con cái của mình.
Với chị, nuôi dạy con.
Chính là việc cố gắng để trở thành bạn của con.
Đừng áp đặt quan điểm cá nhân vào các con.
Mà hãy lắng nghe, thấu hiểu và hướng dẫn các con đi đúng con đường.
Mỗi người mẹ lại có một cách dạy con khác nhau.
Tuy nhiên, dù thế nào đi chăng nữa.
Tình mẹ dành cho con vẫn bao la và xuất phát từ tận đáy lòng.
Mẹ vẫn sẽ luôn bao dung và yêu thương những đứa con của mình.
Vì thế, con cái hãy luôn ghi nhớ công dưỡng dục của cha mẹ.
Phi Nhung trải lòng.
Phi Nhung cứ vào phòng thu là khóc.
Sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung đã khiến nhiều nghệ sĩ nghẹn ngào.
Ca sĩ Hồng Nhung nhớ lần cuối gặp Phi Nhung là tại một show diễn ở Mỹ.
Ấn tượng của nữ ca sĩ về đàn chị là người phụ nữ tươi tắn, thân thiện và nhiệt tình.
Hồng Nhung kể lại khi biết tin Phi Nhung qua đời ở tuổi 51.
Cô nghe đi nghe lại bài hát Cát Bụi rồi chuyển qua nhạc phẩm Như Cánh Bạc Bay.
Sau đó cô bật khóc.
Hồng Nhung nhớ về lần cuối cùng gặp đàn chị tại một show diễn ở Mỹ.
Ấn tượng trong cô là giọng ca sinh năm 1970, thân thiện, nhiệt tình.
Sự ra đi của Phi Nhung khiến Hồng Nhung suy ngẫm nhiều về nhân tình thế thái, về thái độ sống trong cuộc đời.
Nữ ca sĩ tâm sự, trận bể dâu do đại dịch gây ra đã lấy đi bao mạng sống.
Phủ một bầu không khí hoang tàn nơi nơi, mặc những tiếng khóc thấu trời mây.
Vậy mà tối qua tôi còn cằn nhằn vài chuyện trong ngày không như ý, giải la con cái.
Giờ tôi rất xấu hổ về bản thân.
Tôi nghĩ nhiều về Phi Nhung, về những người tôi quen biết trong 2 năm qua, đã khuất bên kia núi.
Chung cảm xúc với Hồng Nhung, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Người có hơn 10 năm gắn bó với Phi Nhung trong công việc lẫn cuộc sống cho biết.
Từ trưa ngày 28 tháng 9, khi nữ ca sĩ mất, cô bủn rủn tay chân vì bất ngờ, thương xót.
Cả buổi chiều, nữ nghệ sĩ bật lại clip.
Những phần ghi hình mà cô cùng với Phi Nhung từng hợp tác chung trong phim Ngồi ghế nóng game show.
Ngoài trời mưa to, diễn viên Kim Chi kể cô vừa xem vừa khóc.
Một giọng ca quá đẹp nhưng lại ra đi ở tuổi còn quá trẻ.
Đến giờ tôi vẫn bàng hoàng về tin buồn quá đỗi đau xót này.
Tôi chỉ ước thời gian quay trở lại, Phi Nhung được tiêm vaccine phòng COVID-19 hoặc bệnh tình nhẹ hơn.
Phó Chủ tịch Hội Sân khấu Tp hcm cho biết.
Nữ nghệ sĩ cho biết, Phi Nhung mê sân khấu và thích đóng kịch.
Mỗi lần gặp, nữ ca sĩ đều ngỏ ý muốn tham gia vở mới trên sân khấu của Trịnh Kim Chi.
Thế nhưng mỗi lần Trịnh Kim Chi gọi để mời Phi Nhung thử vai, nữ ca sĩ đều từ chối vì quá bận, không sắp xếp được thời gian.
Cô kể lại, Phi Nhung hay hỏi tôi khi nào sân khấu có vở kịch mới, nhớ mời cô qua đóng.
Cô ấy nói, trước giờ em yểu điệu thục nữ, hát nhạc vàng.
Nên muốn thay đổi bằng việc đóng vai có cảnh đánh võ.
Em biết múa kiếm.
Tôi mới đùa và bảo, thế chị phải dựng vở nào có cảnh múa kiếm rồi mời em phải không?
Phi Nhung cười rạng rỡ.
Tôi nhớ mãi nụ cười đó.
Theo nghệ sĩ Trịnh Kim Chi, trong những lần ngồi chung ghế giám khảo các cuộc thi về âm nhạc, cô có dịp hiểu rõ hơn tính cách của Phi Nhung.
Diễn viên kể ngoài đời, Phi Nhung thật thà, dễ tin người nên thường bị đồng nghiệp chọc ghẹo.
Khi mọi người lật bài ngửa, nữ ca sĩ xấu hổ và đỏ mặt.
Phi Nhung không kiểu cách, nghĩ sao nói vậy, vô tư lắm.
Vì thế mọi người thương em nhiều.
Dù kiên cường chiến đấu nhưng em không vượt qua được số mệnh.
Mong rằng ở thế giới bên kia, em luôn vui vẻ, rạng rỡ và tiếp tục những hành trình thiện nguyện.
MC Quyền Linh cho biết, ai đó nói làm thiện nguyện trong thời dịch là đánh cược mạng sống của mình.
Nhiều người đã qua đời.
Và hôm nay, người em của tôi ra đi mãi mãi.
Mọi người khóc tiễn đưa và luôn nhớ về em.
Ra đi thanh thản nhé em ơi.
Nhạc sĩ Yên Lam, phụ trách ghi âm và làm nhạc các ca khúc của Phi Nhung, kể với Dinh.
Ngoài đời, nữ ca sĩ là người hòa đồng, dễ chịu.
Nhưng trong công việc, cô nghiêm khắc, chỉn chu.
Khi bản thu hoàn chỉnh, giọng ca Bông Điên Điển nghe lại nhiều lần.
Và chủ động đưa ra ý kiến để hoàn thiện tác phẩm.
Nếu chưa hài lòng, cô sẵn sàng chạy qua nhà Yên Lam vào lúc nửa đêm để chỉnh sửa đến lúc ưng ý.
Hiện có một số bài hát Nhung đã thu âm nhưng tôi chưa phối được.
Hoặc vài bài khác thì tôi làm nhạc rồi, nhưng vì dịch nên Nhung chưa thu âm được.
Mọi thứ đang dang dở thì Nhung mắc Covid-19 rồi qua đời.
Tôi sẽ gửi lại những sản phẩm đó cho ekip của Nhung.
Nhạc sĩ nhớ lại mỗi lần thu âm bài hát mới.
Phi Nhung vừa hát vừa khóc.
Vì thế, trong những lần thu âm về sau, nhạc sĩ Yên Lam phải tắt đèn để không gian tối, lấy lại cảm giác cho nữ ca sĩ.
Anh kể, đa phần nhạc của Nhung đều rất giàu cảm xúc, sâu lắng và chạm vào trái tim của người nghe.
Mỗi lần hát trong phòng thu, Nhung đều khóc sướt mướt, thương lắm.
Phi Nhung có tính cách hào sảng.

Những năm gần đây, Phi Nhung tham gia ngồi ghế nóng của nhiều game show.
Đạo diễn Hoàng Nhật Nam là đạo diễn game show Tài tử tranh tài mà giọng ca sinh năm 1970 làm giám khảo.
Đạo diễn cho biết.
Khi đó, chị Phi Nhung rất lo lắng và hồi hộp khi không biết giao tiếp thế nào để phù hợp với vị trí giám khảo.
Tôi đã là gần động viên chị là chỉ cần góp ý chân thành, thoải mái.
Các tập đầu, chị Phi Nhung cũng ít nói.
Chị mới tự tin hơn và trao đổi nhiều kinh nghiệm cho người chơi.
Lần cuối đạo diễn Hoàng Nhật Nam gặp Phi Nhung là tại chương trình Ngôi sao đương thời cùng MC Thanh Bạch vào năm 2020.
Cả ba tâm tình về chuyện buồn vui, kỷ niệm của đời nghệ sĩ và gia đình.
Khi ấy, Phi Nhung ngồi bên chiếc máy may để gợi nhớ các.
mười năm làm việc trực tiếp với phi nhung mc la thoải phi kể đàn em là người dễ gần hay chủ động bắt chuyện với đàn em

theo nam mc phi nhung có tính cách hào sản chân chất của người miền tây rồi sinh ra và lớn lên tại đắk lắc
người gặp hoàn cảnh khó khăn
nam mc bày tỏ
Tôi từng nghĩ rằng.
Những ngày sau giãn cách xã hội.
Khi mọi hoạt động văn nghệ được trở lại.
Sẽ trải qua nhà Phi Nhung.
Để cùng soạn hợp đồng biểu diễn.
Rồi lại đi lên Cục Nghệ thuật biểu diễn để xin cấp phép.
Lúc đó tôi sẽ nghe Nhung.
Nói câu quen thuộc.
Đồ đệ đâu mà anh phải đi làm giấy tờ cực vậy anh Phi?
Thì tất cả đã không thể.
Dù đang nguyện cầu rất nhiều cho Nhung.
Nhưng phải nói lời tiễn biệt em.
Trong thời dịch bệnh.
Phi Nhung dẫm đầy chông gai để thành danh.
Nổi tiếng trong bối cảnh thập niên 1990.
Đồng nghĩa sự thành danh của Phi Nhung là hữu cơ.
Tức là chị hát hay.
Khán giả mê, đĩa bán thật nhiều.
Mới thành danh.
Bốn năm từ năm 1994.
đến năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Phi Nhung tự tiếp thị bán đĩa.
Mà 15 CD in bao nhiêu?
Thì bán sạch bấy nhiêu.
Được báo giới gọi là.
Nữ hoàng băng đĩa.
Đầu năm
Sự nổi tiếng của Phi Nhung vút lên.
Cùng với Như Quỳnh, Mạnh Quỳnh và Trường Vũ.
Làm tứ trụ của làng nhạc hải ngoại.
Sức hút của dòng bolero.
Dân ca quê hương.
Vì thế mà tăng mạnh.
Bất chấp sự phát triển như vũ bão của tân nhạc.
Thể hiện qua trào lưu làn sóng xanh trong nước.
Nhiều người nói đời Phi Nhung vinh hiển.
Nhưng để vinh hiển.
Nữ ca sĩ từng bước đi trên đoạn đường dài.
Đầy đau đớn và nước mắt.
Phi Nhung bất hạnh từ nhỏ.
Đó là tuổi thơ không có bố.
Mẹ mất sớm.
Một mình nuôi em nhỏ trong những phút phương xa.
Xa nào có hay.
Mà chiều nay con giỗ mẹ nơi này.
Ca khúc Trong nhớ mẹ Lý Mồ Côi.
Nhạc sĩ Trương Quang Tuấn.
Viết về đời Phi Nhung.
Phi Nhung một mình sang Mỹ làm công nhân mưu sinh.
Mỗi ngày chỉ ngủ 3 tiếng.
Chị trở thành mẹ đơn thân.
Phi Nhung luôn ý thức mình là người hát.
May mắn được khen hay.
Còn ngoại hình thì không hề đẹp.
Thực tế giọng nữ ca sĩ không xuất sắc.
Nhưng lạ mà người nghe nhắm mắt.
Vẫn nhận biết là chị Hát.
Cũng có thể do đời nhiều đau thương.
Mà giọng hát chị luôn nghe như sắp khóc.
Một cách tự nhiên.
Về ý thức rõ bản thân.
Phi Nhung không màng sĩ diện hão.
Chị tự thu, tự in đĩa.
Tự tiếp thị bán đĩa cho mình.
Chị kiên trì gửi bản thu của mình.
Cho một trung tâm ca nhạc lớn ở hải ngoại.
trong bảy năm mới có hợp đồng chính thức
Mới có hợp đồng chính thức.
Khi có điều kiện khá.

Phi Nhung nhận những đứa trẻ mồ côi làm con nuôi.
Chị vốn không có cha.
Mẹ mất sớm.
Sống những tháng năm lạnh lùng.
Tình yêu thương suốt thuở ấu thơ.
Nên hơn ai hết.
Chỉ muốn các bé mồ côi có mẹ.
Biết niềm hạnh phúc khi có mẹ là thế nào.
Chị nhận 10 rồi 18.
Đến nay là 23 cháu nhỏ.
Có một tờ đánh giá về Phi Nhung khá đúng.
Là đa mang.
Dù áy náy với con gái ruột Wendy Phạm.
Chị vẫn không buông bỏ.
Giấc mơ cứu người, giúp đời.
Mà chị đã mang trong lòng lúc thời trẻ.
Chị không nỡ lướt qua những đứa trẻ.

Những người nghèo khó.
Và làm mọi thứ xem như nghiệp của mình.
Ngấp nghé hát tuổi 50.
Phi Nhung không mưu cầu đột phá gì.
Trong sự nghiệp và danh tiếng nữa.
Con gái chị đã có thể tự đi.
Bằng đôi chân của mình trên đường đời.
Cuộc sống chị xoay quanh đi hát.
Nuôi dạy con, làm từ thiện.
Và tu tập Phật Pháp.
Những tưởng cuộc sống bình dị như mình hằng mong.
Một sự kiện xảy ra khiến.
Chương cuối cuộc đời của Phi Nhung phải viết lại.
phi nhung luôn cười rất tươi khi được làm từ thiện
Nhung luôn cười rất tươi khi được làm từ thiện.
Sau khi một người phát tin đồn về một nhân vật.
Được suy diễn là Phi Nhung.
Chị như mất tất cả sau một đêm.
Không có cuộc điều tra.
Không có bất minh chứng hay là sự xác nhận nào.
Người trong cuộc liên tục xin được yên.
Phi Nhung vẫn bị đấu tố và kết tội.
Người trẻ không biết chị là ai.
Khán giả của chị nay ở cái tuổi.
Không còn la cả mạng xã hội nữa.
Vì thế mạng xã hội suốt thời gian đó.
Như khối thông tin xấu độc.
Tiêu cực khổng lồ.
Mà hầu hết là mũi dao một chiều.
Nhắm về phía chị.
Phi Nhung từng nói.
Thời gian sẽ chứng minh tất cả.
Sự thật sẽ được phơi bày.
Nhưng liệu chỉ có đủ thời gian để chứng kiến?
Khi trong vỏn vẹn một tháng nhập viện.
Vì dương tính với COVID-19.
Chị đã chút hơi thở cuối cùng.
khoảng năm hai nghìn bốn hai nghìn năm
Tin giả Phi Nhung qua đời.
Từng làm dậy sóng khán giả trong nước.
Nhất là các tỉnh, huyện xa.
Chiếc CD cắt ghép.
Từ một video ca nhạc của chị.
Khiến bao người rơi nước mắt.
Khi Phi Nhung thực sự rời cõi tạm.
Mạng xã hội lại cuồn cuộn những chia sẻ đồng cảm.
Như đúng cái cách dòng chảy thông tin tiêu cực.
Về chị trước đó.
Đời vinh hiển.
Và đắng cay của danh ca Phi Nhung.
Ai khiến Phi Nhung nên nông nỗi.
Hay sự thật về những tin đồn không còn quan trọng nữa.
Chị cũng không còn.
Cách nào tự thanh minh cho mình.
Những tâm tư còn nặng trĩu.
Những lời chưa kịp nói ra.
Có lẽ danh ca đã mang theo về thế giới bên kia.
Dòng chảy thông tin của mình.
Mạng xã hội sẽ lắng từ khóa Phi Nhung.
Sau 2 đến 3 ngày nữa.
Nhưng người dùng mạng.
Từng cay độc mắng chửi chị.
Rồi chia buồn khi chị ra đi.
Sẽ tiếp tục một trào lưu mới.
Riêng với người hâm mộ Phi Nhung.
Một vì sao trên bầu trời nghệ thuật vừa tắt.
Họ chắc chắn ghi nhớ vì sao Phi Nhung.
Tỏa sáng ở vị trí ấy.
Và cách chỉ làm cho bầu trời nghệ thuật.
Thêm lung linh.
Chị vẫn vinh hiển.
Không ai có thể phủ nhận sự vinh hiển ấy với họ.